Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật IoT Innovation Hub.
Đã được thành lập tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Trung tâm này được kỳ vọng sẽ trở thành cơ sở quan trọng cho nhiều hoạt động đổi mới sáng tạo.
Cũng như nâng cao năng lực tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về trung tâm.
Qua sự trải nghiệm của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhưng trước hết, xin mời quý vị cùng nhìn lại một số hình ảnh của buổi lễ thành lập.
Trung tâm đổi mới sáng tạo về Internet vạn vật IoT.

Bộ Khoa học Công nghệ và công ty Ericsson Thụy Điển thành lập.
Với ba mục tiêu chính là hỗ trợ nền tảng sáng tạo cho hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Nền tảng hỗ trợ học tập và giáo dục và nền tảng hỗ trợ nghiên cứu và phát triển R&D.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ của Việt Nam về Internet vạn vật trong cách mạng công nghiệp 4.
Khai cái trung tâm này với mục tiêu là trở thành một cái trung tâm đổi mới sáng tạo mở, kết nối các cái trường đại học, viện nghiên cứu với các doanh nghiệp, với sự hỗ trợ các cái triển khai công nghệ mới nhất về IoT của Ericsson.
do bộ khoa học công ty ericsson thụy điển thành lập với ba mục tiêu chính là hỗ trợ doanh nghiệp bốn
Với mục tiêu hướng đến các nhà mạng di động, doanh nghiệp, sinh viên, các nhà nghiên cứu, những doanh nghiệp khởi nghiệp trong nước, Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật sẽ tạo động lực và cho phép người dùng cùng sáng tạo, phát triển và thử nghiệm các ứng dụng IoT, cũng như hỗ trợ các nhà nghiên cứu, doanh nghiệp khởi nghiệp trong việc thương mại hóa các sản phẩm.
Trung tâm này thì Ericsson đang triển khai cùng với Bộ Khoa học và Công nghệ, cùng rất nhiều nhà mạng ở Việt Nam để đổi mới sáng tạo như Viettel hay Mobifone.
Trong một nền kinh tế mới thì dữ liệu nó sẽ như một chất dầu mỏ mới. Những nền tảng công nghệ mới của Ericsson như 4G hay 5G hay IoT, chúng tôi dự kiến sẽ đưa vào Việt Nam trong thời gian tới.
Với các mô hình đang được trưng bày tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật, các doanh nghiệp khởi nghiệp, sinh viên có thể tham gia phát triển thêm bằng cách nghiên cứu, tích hợp các công nghệ để ứng dụng trong nhiều lĩnh vực.
Thưa quý vị, hiện tôi đang có mặt tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật IoT Innovation Hub.
Sau một thời gian khai trương thì hiện tại các thiết bị của trung tâm đã được các đơn vị hoàn thiện và sẵn sàng đi vào sử dụng.
Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng với tôi tìm hiểu về vai trò của những thiết bị ở đây.
Trước hết thì xin được làm quen với anh Phùng Công Định, người sẽ đem đến cho chúng ta những thông tin thú vị trong chương trình ngày hôm nay.
Xin chào anh Định.
Xin chào anh Cao Thiện, chào các quý vị khán giả của Đài Truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa anh Định ạ, hiện tại thì Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật thì đang trưng bày những mô hình gì ạ? Anh có thể giới thiệu cụ thể cho khán giả biết được không ạ?
Hiện nay tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet vạn vật có rất là nhiều mô hình.
Đứng ngay đây thì tôi xin giới thiệu với anh mô hình về cái đèn đường, mô hình hệ thống Street Eye. Đó, thì cái
Hệ thống này thì nó có hai phần, phần cứng và phần mềm.
Cái phần mềm thì anh nhìn trên màn hình, thì đây là cái hệ thống điều khiển bằng phần mềm.
Còn đây là cái hệ thống phần cứng, đó là gồm các đèn và các cảm biến.
Và các hệ thống truyền dữ liệu.
Thì khi truyền dữ liệu thì trong đây sẽ có một cái thẻ SIM và sẽ truyền dữ liệu lên hệ thống server cloud.
Và thông qua hệ thống phần mềm này chúng ta có thể điều khiển được đèn đường này.
Hệ thống này là lắp đặt rất là đơn giản, nó bao gồm có hai phần như bây giờ vừa rồi mình nói.
Đó là phần module controller để điều khiển và một phần đó là cái hệ thống LED và cái cảm biến.
Để truyền dữ liệu và kết nối thì chỉ có những thao tác rất đơn giản.
Và người kỹ thuật có thể thao tác để lắp đặt hệ thống.
Và nó sẽ không phải can thiệp của con người sau khi lắp đặt nữa.
Tôi được biết là một trong những ưu điểm vượt trội của hệ thống này là có băng thông rất là nhỏ.
Phù hợp với các thiết bị IoT.
Đặc biệt là trong tương lai khi mà số lượng các thiết bị ngày càng tăng, có đúng không?
Cái hệ thống này là dựa trên nền tảng 5G.
Do vậy thì cái cường độ sóng nó có thể phủ sâu rất là sâu xuống.
Khá là sâu xuống dưới đất lòng đất.
Và tuy nhiên thì với việc là vừa là sóng phát ra sâu nhưng mà cái băng thông nó lại thấp.
Cái dung lượng truyền dữ liệu nó lại ít.
Do vậy thì cái pin với những công nghệ pin bây giờ thì cái việc là mình truyền ít như vậy.
Thì nó sẽ tiết kiệm được rất nhiều cái khả năng truyền dữ liệu.
Tiếp theo mời anh và quý vị khán giả đến với mô hình tiếp theo.
Đây là cái hệ thống về gọi là IoT, IoT Parking.
Thì sẽ dùng cho một cái đô thị thông minh và để quản lý các cái bãi xe.
Mà khi mà anh mà muốn vào thành phố mà muốn đặt xe ở vị trí nào thì đôi khi anh tìm mỏi mắt là anh không thấy được.
Thì đến khi mà anh có được cái hệ thống như thế này.
Thì anh sẽ biết được vị trí nào nó còn trống cho mình.
Và lúc đó thì anh đến đấy và anh đặt cái xe vào.
Anh không phải mất công anh đi tìm nữa.
Thì đấy là cái công dụng của hệ thống này.
Thì ở cái hệ thống này nó sẽ có một cái cảm biến rất là nhỏ như thế này.
Anh nhìn thấy không?
Đấy, và cảm biến này nó sẽ đặt dưới lòng đất.
Đấy, và nó sẽ cảm nhận từ ở trên đây có xe.
Có xe đi đặt ở đây.
Trong một khoảng thời gian nhất định.
Đấy, thì nó sẽ cảm biến và nó sẽ truyền dữ liệu về hệ thống IoT Accelerator.
Và nó sẽ hiện thông số lên là.
À, cái xe này nó đã có.
Ở chỗ vị trí đã có xe đặt.
Và vị trí này nó còn trống.
Và chúng ta biết được rằng vị trí chúng ta đến là có bao nhiêu chỗ thì chúng ta sẽ vào.
Như vậy chúng ta sẽ rất tiết kiệm thời gian để chúng ta đi tìm vị trí đặt xe.
Vậy thì còn về vấn đề tiết kiệm năng lượng là sao ạ?
Bởi vì được biết là khi thiết bị này triển khai dưới lòng đất.
Thì đòi hỏi phải hoạt động trong một thời gian dài.
Vậy thì yêu cầu về tiết kiệm năng lượng có phải là một yêu cầu bắt buộc không ạ?
Anh có thấy cục pin này không?
Đây, tôi có cái cục pin như thế này.
Khi mà sử dụng cái nền tảng NB-IoT như thế này thì cái băng thông nó truyền rất là ít.
Cái tín hiệu của nó chỉ vài kilo à, vài byte thôi.
Nên là cực kỳ tiết kiệm.
Nếu như anh dùng 4G bây giờ mà anh dùng trên điện thoại, anh dùng lâu thì cái pin của anh sẽ nóng lên.
Như vậy là pin của anh đang tiêu thụ rất là nhiều điện.
Nhưng cái pin này thì hoàn toàn không.
Vì chúng ta chuyển rất là ít dữ liệu.
Và với cái việc truyền dữ liệu càng thấp nữa thì cái tuổi thọ của pin nó sẽ kéo dài ra.
Đối với cái vị trí cảm biến này là gần như là chúng ta sẽ không phải thay thế pin trong 10 năm.
Theo tôi mời anh xem qua đây.
Xem về cái hệ thống theo dõi mực nước.
Hệ thống water level.
Thì hệ thống này thì nó sẽ làm nhiệm vụ là theo dõi cái mực nước lên xuống.
Anh nhìn thang này. Đấy.
Chúng ta sẽ đo được.
Đấy, thì khi mà đo cái mực nước như thế này thì chúng ta sẽ có cái cảm biến.
Anh nhìn thấy chưa?
Nó sẽ có cảm biến như thế này và nó sẽ truyền dữ liệu.
Đây là cái chỗ cục pin.
Như vừa rồi.
Tôi cũng cho anh xem.
Đây là pin và để truyền dữ liệu đi.
Và đây là chỗ cái cảm biến này đo.
Đây là một cái hệ thống mô phỏng này.
Sau này chúng ta sẽ quan trắc cái hệ thống về sông ngòi, hồ nước.
Để xem nó lên xuống hay như thế nào.
Theo như tôi được biết thì những mô hình công nghệ mở như là Streetlight hay IoT Parking.
Thì các doanh nghiệp khởi nghiệp hay các bạn sinh viên có ý tưởng mới thì có thể tham gia đóng góp để tạo ra những sản phẩm khác nhau.
Anh có thể chia sẻ rõ hơn về điều này được không ạ?
Vâng, thưa anh.
Cùng với quý vị khán giả.
Thì cái mục tiêu khi ra đời cái trung tâm này.
Đó là mục tiêu là hỗ trợ cộng đồng khởi nghiệp.
Hỗ trợ những người nghiên cứu.
Như vậy thì bất kể một doanh nghiệp hay một nhóm khởi nghiệp hay một nghiên cứu nào có nhu cầu.
Và chúng tôi hoàn toàn có thể hỗ trợ.
Khi vào đây là chúng tôi sẽ cung cấp thiết bị cho họ.
Cung cấp cho họ nơi để làm việc.
Cung cấp cho họ chuyên gia.
Để họ có thể hoàn thiện cái nghiên cứu của mình.
Và hỗ trợ họ thương mại hóa sản phẩm của mình.
Đó là những cái mà chúng tôi có thể hỗ trợ được cho cộng đồng khởi nghiệp.
Anh Định này, từ khi bước vào đây thì tôi đặc biệt ấn tượng với cả mô hình cánh tay robot ở ngoài kia.
Thì không biết là anh có thể giới thiệu về cái mô hình này được không ạ? Vâng.
Để anh hình dung và cả quý vị hình dung rõ hơn.
Thì tôi mời quý vị và các anh ra ngoài kia.
Và tôi sẽ demo về cái cánh tay đó.
Xin giới thiệu với anh và quý vị khán giả.
Đây là mô hình về cánh tay robot.
Thì cánh tay robot này được điều khiển thông qua một cái thiết bị cảm biến.
Thiết bị cảm biến này kết nối với mạng và robot này là kết nối cũng với mạng thông qua mạng 5G.
Và cái độ trễ của nó chỉ có 1 mili giây thôi.
Một độ trễ là rất là gọi là lý tưởng.
Gần như là tức thì khi mà chúng ta điều khiển cánh tay ở cái cảm biến thì cái cánh tay nó sẽ hoạt động theo.
Thì đây là một trong những cái mà mô phỏng của chúng tôi để sau này.
Khi mà chẳng hạn như anh là một bác sĩ, anh ở Hà Nội.
Nhưng anh có thể điều khiển được một cánh tay để anh mổ cho một bệnh nhân ở Hồ Chí Minh.
Hoặc là anh ở bên Mỹ anh có thể mổ ở cho Việt Nam.
Chia sẻ với anh đó là cái robot này thì nó cũng sẽ có giống như các hệ thống khác.
Nó sẽ có hai phần là phần cứng và phần mềm điều khiển.
Và khi mà cái cảm biến, anh nhìn cái cảm biến monitor này.
Nó cảm nhận được cánh tay di chuyển như này.
Và nó sẽ dùng phần mềm và nó sẽ tính toán các độ thông số về tọa độ.
Sau đó nó chuyển ra đây.
Và nó sẽ điều khiển được nó hoạt động.
Thì bây giờ tôi sẽ demo cho anh.
Để anh nhìn thấy được là nó sẽ hoạt động như thế nào.
Tôi sẽ gắp vật và thả vào đây.
Vâng, vừa rồi quả là một trải nghiệm rất là thú vị ạ.
Vâng, Thanh Định này thì được biết là trung tâm đổi mới sáng tạo sau khi đi vào hoạt động.
Sẽ trở thành nơi cung cấp các nền tảng đổi mới sáng tạo cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng như là các bạn sinh viên.
vậy thì anh có thể chia sẻ rõ hơn về điều này được không ạ
Khi mà công ty Ericsson Việt Nam cũng phối hợp cùng với Bộ Khoa học Công nghệ để thiết lập ra cái trung tâm này.
Thì mục tiêu của nó là hỗ trợ cho cộng đồng khởi nghiệp.
Thì ngay khi chúng tôi được thành lập và bắt đầu vận hành thì chúng tôi đã tổ chức kết nối với các đối tác khác.
Như là các trường đại học như Bách Khoa, Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia, Đại học FPT và các trường đại học khác.
Cũng như các vườn ươm, cũng như các nhà đầu tư.
Và chúng tôi sẽ mời gọi những người có đam mê vào cùng để nghiên cứu ra các sản phẩm.
Và chúng tôi sẽ hỗ trợ họ để từ việc là họ làm chủ công nghệ như thế nào, sản xuất thử nghiệm như thế nào.
Cho đến thúc đẩy họ để làm sao đưa ra doanh nghiệp, đưa ra sản phẩm ra thị trường.
Thì đấy là những cái mục tiêu mà chúng tôi cố gắng hướng đến và mong muốn đạt được sau khi mà trung tâm này được thành lập và vận hành.
Vậy thì khi mà sinh viên hoặc những doanh nghiệp khởi nghiệp họ có nhu cầu thì họ có thể liên hệ như thế nào để có thể sử dụng các thiết bị của trung tâm được?
Khi mà các người nghiên cứu, các nhóm khởi nghiệp cũng như là các bạn mà có đam mê muốn sử dụng trang thiết bị cũng như là được chúng tôi hỗ trợ.
Thì có thể liên hệ thông qua tôi hoặc là thông qua.
Hệ thống website của chúng tôi, qua email. Thì chúng tôi có thành lập một cái website là innovationhub.vn.
Và qua đó thì mọi người có thể kết nối với chúng tôi và chúng tôi sẽ hỗ trợ họ để đưa được cái ý tưởng của họ thành sản phẩm phục vụ cuộc sống.
Hy vọng với những nền tảng mà trung tâm cung cấp không chỉ thu hút được tài năng trong nước mà còn là những tài năng ở nước ngoài trở về Việt Nam.
Đem lại những ý tưởng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo về Việt Nam trong kỷ nguyên số.
Thưa quý vị, tảo Spirulina hay còn gọi là tảo xoắn được biết đến là sản phẩm có nhiều công dụng như bảo vệ và tăng cường sức khỏe.
Chống lão hóa, điều trị táo bón, tăng cường sức đề kháng và phù hợp với nhiều đối tượng.
Nhận thấy những giá trị của tảo Spirulina, Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ cao Hòa Lạc Hira đã phối hợp với Học viện Nông nghiệp Việt Nam phát triển và nuôi trồng chủng giống tảo xoắn VNUA03.
Và bước đầu đem lại những kết quả đáng kể.
Đây là khu nuôi trồng tảo Spirulina của Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ cao Hòa Lạc.
Với cơ sở hạ tầng gần 6.000 m hai được quy hoạch khép kín, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, năng suất đạt 5 đến 6 tấn tảo khô một năm.
Tảo xoắn này đã được một nhà khoa học của Pháp phát hiện ở đảo Chas.
Đến bây giờ thì được Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá đây sẽ là nguồn nguồn lương thực chính trong thế kỷ 21.
Và cái tảo xoắn này thì đã được chúng tôi phối hợp với Học viện Nông nghiệp phát triển thành công.
Để lựa chọn ra những cái chủng giống được các nhà khoa học tuyển chọn từ rất nhiều nơi về.
Thì các nhà khoa học đã qua một quá trình rất là kỹ càng từ việc phân tích, theo dõi sự phát triển con giống.
Theo dõi cái sự phát triển nó trong các cái điều kiện tự nhiên, điều kiện môi trường Việt Nam.
Dần dần thì mới tách lọc ra được những cái loại giống nào mà cảm thấy thích nghi được với môi trường.
Và cái giống đấy thì lại được các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu để làm thế nào.
Để mình nhân cấy ra cái quy mô công nghiệp.
Về mặt nuôi trồng, năng suất tảo VNUA 03 ổn định, có khả năng thích ứng rộng với các điều kiện nuôi trồng khác nhau.
Đặc biệt có khả năng thích ứng với điều kiện khí hậu miền Bắc.
Với khả năng sinh trưởng nhanh nên giống tảo này ít bị tạp nhiễm bởi các loại tảo khác.
Thích hợp sản xuất ở quy mô công nghiệp, phù hợp với điều kiện tự nhiên và thời tiết khí hậu đa dạng ở Việt Nam.
Ưu điểm của tảo chúng tôi thì đã được Viện Kiểm nghiệm Y tế của Bộ Y tế đánh giá thành phần và khẳng định chắc chắn.
Thứ nhất là đối với tảo, mọi người đều biết đến thành phần protein.
Thì ở tảo của chúng tôi thành phần protein được đến được 68%, cao hơn hẳn so với những cái hàng nhập ngoại hiện tại.
Như từ Pháp, như từ Đài Loan thì nó tầm 60 62.
Thì đấy là ngoài cái protein, lượng protein thì chúng tôi có những cái hàm lượng khác.
Như là axit amin tổng hợp, như là beta carotene.
Đảm bảo cho nguồn dinh dưỡng cho con người.
Cũng như giúp cho con người có tác động phòng chống được những bệnh tật, phòng chống ung thư, phòng chống lão hóa.
Nhằm đẩy mạnh việc thương mại hóa kết quả nghiên cứu.
Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ cao Hòa Lạc đã phối hợp với Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Cùng một số cơ sở sản xuất dược phẩm để cung cấp ra thị trường sản phẩm với quy mô công nghiệp.
Từ thực tế trên có thể thấy.
Việc làm chủ quy trình, công nghệ nhân giống, nuôi trồng.
Và chế biến tảo xoắn Spirulina của Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ cao Hòa Lạc.
Đã mở ra nhiều triển vọng để phát triển loại dược liệu có giá trị này.
Mới đây, tại Hàn Quốc, một trong những nhà mạng di động lớn nhất nước này.
Đã vận hành thử nghiệm chiếc xe buýt tự lái sử dụng dịch vụ mạng di động thế hệ thứ năm.
Còn gọi là mạng 5G.
Chiếc xe buýt tự lái 45 chỗ của KT đã chạy thử đoạn đường dài 7 km trên đại lộ Pyeonghwa của đảo Jeju ở miền nam nước này.
Nơi vốn đã được lắp đặt mạng thương mại 5G.
Cùng với tính năng duy trì khoảng cách giữa các xe đang lưu thông.
Chiếc xe buýt tự lái cũng được trang bị tính năng chia sẻ thông tin với các phương tiện khác và một màn hình HD đa phương tiện.
Công ty KT dự kiến sẽ tích hợp thêm tính năng xử lý tình huống khẩn cấp và thông tin về tín hiệu giao thông cho chiếc xe.
Ngoài ra, chiếc xe cũng cần cải tiến thêm trước khi chính thức đưa vào sử dụng.
Trong quá trình chạy thử, nhược điểm của xe buýt tự lái sử dụng mạng 5G cũng đã bộc lộ khi xe va chạm với một phương tiện khác.
Bên cạnh đó, nếu mạng 5G và bản đồ chính xác không được thiết lập hay tín hiệu thiết bị định vị GPS yếu, sẽ rất khó để vận hành chiếc xe buýt trên.
Mới đây, tàu điện siêu tốc Shinkansen thế hệ mới của Nhật Bản mang số hiệu Alpha X đã lần đầu tiên ra mắt công chúng.
Ngoài mục tiêu rút ngắn thời gian di chuyển.
Alpha X còn được thiết kế trang bị để chống lại động đất, đảm bảo an toàn cho mọi người.
Tàu Alpha X dự định sẽ được đưa vào khai thác thương mại vào năm 2030 cho tuyến Shinkansen phía Bắc nối dài tới Hokkaido với tốc độ 360 km/h.
Con tàu có hình dáng khí động học hiện đại với đặc trưng phần đầu có mũi dài, với hai loại 16 m và 22 m.
Được cho là nhằm thử nghiệm về độ giảm sức cản của không khí và giảm tiếng ồn khi vào đường hầm.
Trong đợt thử nghiệm lần này.
Alpha X đã chạy với tốc độ tối đa cho phép vận hành kinh doanh hiện tại là 320 km trên giờ.
Đồng thời được thử nghiệm khả năng tăng tốc, phanh hãm tốc cũng như cảm giác khi ngồi trên tàu.
Với mục tiêu hướng tới một hình thức đi lại hiện đại và tiện ích hơn trong tương lai.
Một công ty vận tải khởi nghiệp của Đức vừa tiến hành bay thử nghiệm thành công đối với loại phương tiện bay được biết đến với tên gọi taxi bay.
Kết quả này được đánh giá là cột mốc quan trọng có thể giúp taxi bay sớm được phép lưu thông.
Hãng Lilium có trụ sở tại Đức.
Cho biết đã thực hiện thành công chuyến bay thử nghiệm đầu tiên của taxi bay 5 chỗ chạy điện và được điều khiển từ xa ở sân bay Munich.
Phương tiện bay này được trang bị 36 động cơ và có thể điều chỉnh theo chiều thẳng đứng hoặc nằm ngang để phù hợp với việc cất cánh và di chuyển.
Việc sử dụng cơ chế cất cánh lên thẳng giúp tiết kiệm năng lượng.
Qua đó giúp taxi bay có thể đạt vận tốc tối đa 300 km trên giờ với công nghệ pin năng lượng hiện nay.
Lilium đã nhận được khoảng 100 triệu đô la Mỹ từ các nhà đầu tư và hy vọng có thể đưa taxi bay vào sử dụng vào năm 2020.
Với mục tiêu biến phương tiện này thành một hình thức vận chuyển phổ biến.
Một hệ thống mới kết hợp trí tuệ nhân tạo AI và công nghệ vũ trụ giúp các bác sĩ chẩn đoán ung thư ruột.
Bằng cách tham gia phân tích những video nội soi trực tiếp để đảm bảo không bỏ qua mầm ung thư dù rất nhỏ.
Ung thư ruột là ung thư phổ biến thứ ba trên toàn thế giới và gây tử vong nhiều thứ hai.
Tuy nhiên, khi nội soi ruột, bác sĩ thường bị sót khoảng 20% mầm ung thư.
Với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo AI.
Thời gian chẩn đoán cũng như tỷ lệ bị sót sẽ giảm xuống, giúp việc chữa trị có thể được thực hiện từ rất sớm.
Hiện công ty Odin Vision đang phát triển một hệ thống kết hợp giữa AI và công nghệ truyền dữ liệu giữa trái đất và tàu vũ trụ.
Để đảm bảo AI có thể tham gia chẩn đoán cùng bác sĩ trên phạm vi lớn.
Odin Vision cũng lên kế hoạch nghiên cứu thí điểm lâm sàng trong 12 tháng tới và dự kiến triển khai phiên bản đầu tiên sau 2 năm nữa.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.